Thưa quý vị, như đã đề cập ở chương trình trước.
Tín dụng đen và những hệ lụy của nó đã khiến cho không ít người dân lâm vào cảnh khốn cùng.
Thậm chí là nhà tan, cửa nát.
Tuy nhiên thì không phải ai cũng dám đứng lên tố cáo.
Hoặc là thậm chí không thể tố cáo hành vi này.
Và tại sao lại có chuyện như vậy?
Còn những chiêu trò nào khiến cho người vay mỗi lần mắc nợ thì không dễ thoát khỏi?
Xin mời quý vị cùng theo dõi chương trình An ninh với cuộc sống của ngày hôm nay.
Mức lãi này lên tới 72% một năm.
Một mức có thể nói là rất cao.
Nhưng lại chưa đủ điều kiện để người vay làm đơn kiến nghị khởi tố chủ nợ về mặt hình sự. Ngoài cái thời hạn mà quy định.
Tháng hay 10 ngày hay 2 tháng thì người ta còn quy định nếu quá cái thời hạn đó thì cái mức lãi suất nó còn khủng khiếp hơn. Và vì thế một khi đã vay cầm đồ hoặc là vay tín dụng đen, hầu hết không trả được nợ vay đúng hạn là vì như vậy.
Còn đây lại là một trường hợp khác.
Dù vay tín chấp tiêu dùng từ một kênh khá uy tín và được nhà nước cấp phép hoạt động.
Thế nhưng chỉ khi nằm trong chăn mới biết giữa hợp đồng vay vốn và app thu nợ.
Lại có sự chênh lệch về số tiền phải trả bất ngờ.
Tức là khi mà hợp đồng hoàn thành cái hợp đồng chi tiết ấy.
Mà ngân hàng đưa cho.
Thì ghi là 20.
Thế nhưng mà khi mà đến xem trên cái app của công ty mà khi thanh toán.
Thì tôi thấy là ghi tận ba.
Thì không biết là thanh toán thế nào.
Tháng thì 3,4 triệu, tháng 3,7 triệu.
Với khoản vay đấy là 100 triệu.
Sau một năm.
Thì đến khi mà tôi tất toán.
Tôi vẫn phải trả ngân hàng hơn 100 triệu.
Là 101 triệu.
Như vậy là tôi không hiểu là.
Cái tính cái lãi suất của cái công ty này.
Như nào, bao nhiêu phần trăm hay là thu như thế nào.
Thì bản thân ngân hàng cũng không có ai hướng dẫn cả.
Trả nợ thì không biết là tỷ lệ trả nợ là bao nhiêu phần trăm.
Lãi quá hạn là như thế nào.
Tóm lại là với cái hiểu biết của tôi thì thực sự là rất mập mờ.
Đối với lại cả cái việc mà khi bắt đầu vay.
Thì là thể hiện lãi suất rất là thấp.
Tuy nhiên khi mà họ đã thực hiện cái giao kết.
Việc vay rồi thì trên app lại hiển thị một cái lãi suất rất cao.
Thì đây là một trong những cái chiêu trò đưa ra các thông tin gian dối.
Để thu hút cái lượng khách hàng lớn tham gia vào cái giao dịch vay này.
Thì đây cũng là một trong những cái biểu hiện của việc là lừa dối khách hàng.
Một số các cái doanh nghiệp lại cho vay dưới cái hình thức là lãi suất thì không cao.
Nhưng đi kèm với nó là các cái điều kiện.
Về ví dụ như là chi phí về giải ngân.
Chi phí về tiếp cận.
Chi phí về quản lý khoản vay, vân vân.
Nó rất nhiều các cái yêu cầu.
Và từ đó cái lãi suất thì có thể là nó dưới 20% một năm.
Theo đúng cái quy định của ngân hàng nhà nước.
Nhưng nếu tính tổng các cái loại phí liên quan.
Thì cái mức lãi cũng là một cái mức rất lớn.
Theo quy định của pháp luật.
Cụ thể là quy định tại Điều 201 Bộ Luật Hình sự.
Về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Yếu tố cần và đủ để xử lý được tội danh này.
Thì mức cho vay phải vượt quá.
5 lần mức tối đa được quy định tại Điều 468 Bộ Luật Dân sự.
Tức là lãi suất phải vượt quá 100% một năm.
Đồng thời thu lợi bất chính từ 30 triệu đồng trở lên.
Do đó, bên cho vay thường thỏa thuận với người vay.
Về việc chỉ ghi trên giấy hoặc hợp đồng vay nợ lãi suất theo quy định.
Trong khi lãi suất cho vay thực tế cao hơn rất nhiều.
Hoặc vẽ ra nhiều khoản phí để hợp thức hóa việc thu lãi cao.
Câu chuyện ở đây là bên cho vay phải giải thích rõ.
Với khách hàng.
Với các khoản phí đi kèm.
Tránh mập mờ hoặc gây hiểu nhầm cho bên vay.
Tuy nhiên, không phải tổ chức tín dụng nào cũng thực hiện điều này.
Con sâu làm dầu nồi canh.
Với những sự mập mờ này.
Vô hình chung lại khiến người dân thêm định kiến.
Với các kênh cho vay tiêu dùng chính thống.
Và trong nhiều trường hợp bị đánh đồng với tín dụng đen.
Người dân vì vậy lại càng tìm đến tín dụng đen.
Để giảm bớt các thủ tục cho vay.
Luật quy định là như thế.
Công khai cái mức cho vay là như thế.
Nhưng mà đa số các tổ chức tín dụng dạng như thế này.
Thường đưa ra các loại phí khác nhau.
Mà những phí đó là những cái phí mà do các doanh nghiệp để tự đặt ra.
Và từ đó chính là những cái nguồn thu tính vào lãi suất rất cao.
Mà khách hàng phải đóng cho các tổ chức tín dụng đó.
Nên có thể là với một cái mức cho vay.
Chúng ta nhìn nhận có thể nó chỉ tầm độ khoảng 20.
Lãi suất vay trên một năm là phù hợp.
Nhưng thực tế có thể là khách hàng phải đóng lên cao gấp nhiều lần.
có thể ba mươi ba mươi tám bốn mươi
Cái đó chính là vấn đề là.
Cũng là một cái quan hệ của những cái tổ chức đã được cấp phép.
Nhưng người ta dùng các biện pháp cách thức.
Mà những cái hoạt động về thanh tra, kiểm tra.
Phát hiện sự vi phạm này.
Của các cơ quan có thẩm quyền có thể nói là đôi khi còn chậm.
Và đặc biệt nhất là những người đi tiếp cận nguồn vốn này.
Cũng không có biện pháp cách thức nào để bảo vệ mình.
Thế từ đó là nó cũng vẫn là tiềm ẩn những cái bất ổn.
Cho các doanh nghiệp và cá nhân tiếp cận nguồn vốn.
Và vấn đề thứ hai, nó cũng là tiềm ẩn vấn đề thứ hai.
Đó là cái mất an ninh trật tự và những cái.
Đảo lộn trong cái trật tự về thị trường tài chính.
Và thế là dù tồn tại nhiều bất cập.
Nhưng hoạt động tín dụng đen vẫn âm thầm diễn ra.
Thậm chí nở rộ.
Trong khi đó người vay không dám.
Và thực tế là không thể đứng ra tố cáo.
Dù bị xiết nợ đến mức lâm vào cảnh khốn cùng.
Nó đang làm cho một bộ phận dân cư.
Gặp khó khăn do ốm đau hoặc thiếu hụt tạm thời.
Phải đi vay tín dụng đen.
Thì cái bộ phận đó.
Trở thành cái người mắc vào cái bẫy nợ.
Tức là những cái người nghèo thì càng bị nghèo.
Do cái bị.
Cái tín dụng đen bóc lột.
Cái điều thứ hai là.
Từ cái việc mà lãi suất nó rất cao.
Và rất nhiều người mà khi vay khó lòng trả được nợ đúng hạn.
Nó dẫn đến cái việc đòi nợ.
Dưới các cái hình thức xã hội đen.
Và rõ ràng ấy.
Nó đang gây nên một cái hệ lụy về bất ổn.
Trong cái cơ chế chính sách tiền tệ của đất nước.
Nhưng cái điều mà cũng quan trọng không kém là.
Nó đang gây mất ổn định an ninh chính trị.
Trật tự xã hội trên cái địa bàn của từng cái xã phường.
Và đây trở thành một vấn đề nghiêm trọng.
Cho phép tôi không dùng cái chữ kẽ hở của luật.
Mà chẳng qua là luật của chúng ta điều chỉnh.
Nó chưa kịp thời, chưa đúng thôi.
Nếu như mà cái việc mà chúng ta quy định.
Cho vay với mức lãi suất là trên 5.
Lần lãi suất quy định của ngân hàng nhà nước trở lên.
Thì được gọi là.
Cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Vậy thì dưới cái mức đó, xấp xỉ mức đó.
Chúng ta có cái biện pháp cách thức nào?
Bởi vì là nếu như 5% trở lên.
Mà chúng ta thấy rằng là.
Lần trở lên mà chúng ta thấy là nặng.
Vậy thì nó khoảng 4,9% thì như thế nào?
Thì rõ ràng đây ấy.
Pháp luật phải chỉ ra cho hệ thống pháp luật khác.
Đó là có thể nói là cái quan hệ pháp luật.
Trong lĩnh vực hành chính.
Thì rõ ràng là phải có các cái chế tài.
Trong cái điều chỉnh của các cái quy định.
Của pháp luật về hành chính để điều chỉnh trong lĩnh vực này.
Cũng là xử phạt, cũng là răn đe.
Cũng là dần phòng ngừa nhưng tính chất mức độ.
Thì nó khác nhau.
Trước những diễn biến phức tạp khó lường.
Của tội phạm tín dụng đen.
Để giải quyết tận gốc vấn đề này.
Cần có những giải pháp căn cơ về an sinh xã hội.
Tạo công an việc làm cho người dân.
Nhất là những người lao động mất việc làm.
Tạo cơ hội cho người có nhu cầu vay.
Được tiếp cận nguồn vốn.
Từ các tổ chức có uy tín.
Chúng tôi đề nghị đầu tiên.
Là chúng ta nhanh chóng nghiên cứu hoàn thiện.
Cái hệ thống pháp luật chung điều chỉnh.
Trong cái lĩnh vực mà về tài chính.
Và đặc biệt trong cái lĩnh vực vay và cho vay này.
Đấy là vấn đề thứ nhất.
Vấn đề thứ hai là chúng ta phải có các biện pháp.
Có rồi các cái công cụ về pháp luật.
Thì chúng ta cần phải phát hiện.
Điều tra, truy tố và xử lý.
Thật nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trong những cái dạng loại tội phạm này.
Và vấn đề thứ ba không có gì khác.
Mà chúng ta phải tuyên truyền phổ biến rộng rãi.
Cho nhân dân.
Đặc biệt tầng lớp nhân dân nhận thức còn thấp.
Rồi những người ở thế yếu.
Là không phải vì những cái vấn đề mà.
Khó khăn về kinh tế cần thiết.
Về mặt tài chính mà chúng ta có thể nói là.
Xem nhẹ cái vấn đề tính an toàn.
Cho bản thân chúng ta.
Thưa quý vị, để ngăn chặn những biến tướng của tín dụng đen.
Ngân hàng Nhà nước đã cấp phép hoạt động.
Cho một số doanh nghiệp cho vay tài chính tiêu dùng.
Tuy nhiên thì tỷ lệ khách hàng.
Vay tiêu dùng không trả nợ.
Lại đang có dấu hiệu gia tăng.
Và cần thiết phải có luật trước tâm lý bùng nợ tiêu dùng.
Chính là nội dung mà chúng tôi muốn đề cập.
Trong chương trình An ninh với cuộc sống.
Được phát sóng vào khung giờ này vào ngày mai.
Xin kính mời quý vị cùng chú ý đón xem.